Nhắc tới kim loại thì chúng ta sẽ thường nghĩ tới loại vật liệu thô sơ và khô khan.
Thế nhưng với đôi bàn tay tài hoa và óc sáng tạo vô cùng phong phú.
Thì một thợ rèn người Tunisia đã tạo nên những tác phẩm nghệ thuật rất độc đáo từ những mảnh kim loại bỏ đi.
Một con khỉ đột khổng lồ hay một chú ngựa đang rũ bờm tung vó.
Đây là hai trong số rất nhiều tác phẩm nghệ thuật độc đáo của thợ rèn Mohamed Raiti.
Với niềm đam mê nghệ thuật, hơn 40 năm qua, ông Mohamed Chraiti đã tạo ra rất nhiều tác phẩm điêu khắc lớn.
Về con người, động vật hay những món đồ trang trí nội thất.
Tất cả đều được làm từ những chi tiết kim loại bỏ đi.
Tôi sử dụng những chi tiết cơ khí bỏ đi như các bộ phận động cơ xe hơi, xe máy và biến chúng thành những sản phẩm có ích.
Ngoài những tác phẩm có kích thước to lớn được đặt trong phòng khách hay sân vườn.
Tôi cũng làm những sản phẩm nhỏ để tặng mọi người hay khách du lịch đi ngang qua.
Tôi thường mua những tác phẩm của ông ấy, đôi lúc là sản phẩm có sẵn, có đôi khi thì là do tôi đặt hàng.
Ông ấy đích thực là một nghệ sĩ với những tác phẩm rất độc đáo.
Tùy vào kích thước và độ tinh xảo mà những tác phẩm nghệ thuật từ sắt thép của ông Mohamed Jraiti.
Sẽ được bán với giá từ 35 tới 5.000 đô la Mỹ.